Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Philippines ngài Teodoro Locsin đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Chào mừng Bộ trưởng và đoàn đại biểu Bộ Ngoại giao Philippines thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định hai nước là đối tác chiến lược, do đó cần thúc đẩy quan hệ mọi mặt.
Trước hết là kinh tế, thương mại, đầu tư, thúc đẩy giao lưu giữa cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Mong muốn Philippines ủng hộ và phối hợp chặt chẽ với Việt Nam trong nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN 2020.
Và trong quá trình đảm nhiệm vai trò Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, nhiệm kỳ
Thủ tướng nhấn mạnh Việt Nam và Philippines cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ, ủng hộ và hỗ trợ nhau trong vấn đề Biển Đông.
Để Biển Đông trở thành khu vực hòa bình hữu nghị.
Bộ trưởng Locsin nêu rõ, Philippines mong hai bên sớm ký được thỏa thuận về thúc đẩy xuất nhập khẩu hoa quả, nông sản.
Philippines coi thỏa thuận này với Việt Nam là ưu tiên hàng đầu.
Trong ASEAN, Philippines luôn nhất quán quan điểm bảo vệ chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và độc lập dân tộc giống như Việt Nam.